Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, trên cung đường lịch sử Hồ Chí Minh dọc dãy Trường Sơn qua địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã có nhiều đêm trắng dẫn đường cho những người dân về quê tránh dịch.
Những chuyến xe dẫn đường trong đêm tối, trên cung đường rừng núi chênh vênh để đảm bảo an toàn cho người dân sẽ mãi là những tuyến đường đầy ắp tình quân dân trong khó khăn dịch bệnh.
Trên dặm đường dài từ thành phố Hồ Chí Minh về quê các tỉnh phía Bắc, phần lớn người lao động đi bằng xe máy.
Khi đến Quảng Nam, trên đường Hồ Chí Minh, qua đèo Lò Xo, giáp tỉnh Kon Tum, thường vào khung giờ tối và đêm khuya.
Khi tiếp nhận hành trình của các đoàn người thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo quy định.
Người dân được tiếp sức bằng thực phẩm, nước uống, xăng xe, nghỉ ngơi trong thời gian ngắn để tiếp tục cuộc hành trình.
Với đoạn đường 130 cây số qua rừng núi quanh co, nhiều đoạn đường khó đi, một bên vách núi, một bên vực suối hiểm trở.
Để đảm bảo an toàn cho các đoàn người, lực lượng cảnh sát giao thông chịu trách nhiệm dẫn đường cho người đi xe máy.
Từ đêm 24 đến 31 tháng 7, đã có hơn 20 đoàn người từ các tỉnh phía Nam về tránh dịch đi qua địa bàn Quảng Nam trên đường Hồ Chí Minh với gần 5.000 người.
Mỗi đêm, lực lượng cảnh sát giao thông dẫn từ 2 đến 3 đoàn người trên chặng đường dài.
Mỗi chuyến dẫn đoàn từ hơn 3 tiếng đồng hồ, sau đó bàn giao chốt kiểm dịch thành phố Đà Nẵng.
Hàng nghìn người đã được dẫn đường di chuyển an toàn trong đêm trên đường Hồ Chí Minh qua Quảng Nam. Anh em đều cố gắng có thể là hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình để giúp cho bà con có thể là nhanh chóng đi về đến nhà của mình, cũng như là thực hiện đúng các cái quy định. Đối với cái số người dân qua địa phận Quảng Nam để về các tỉnh phía Bắc thì lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp chặt chẽ với công an các đơn vị.
Địa phương để hướng dẫn đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân đi qua địa phận tỉnh Quảng Nam đảm bảo an toàn, đồng thời phối hợp với các tổ chức và cá nhân để hỗ trợ thức ăn, nước uống, nhiên liệu cũng như là sửa chữa những phương tiện bị hư hỏng để cho người dân đảm bảo cái hành trình được an toàn.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, thực hiện chỉ thị 16, từ ngày 31 tháng 7 sẽ tạm dừng cho người dân tự di chuyển bằng phương tiện xe máy về quê.
Những chuyến dẫn đường xuyên đêm của cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam sẽ luôn là hình ảnh đẹp về tinh thần vì nhân dân phục vụ của người chiến sĩ công an nhân dân.